các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đó thông tin vụ việc lại còn bị đăng tải đoạn clip lên mạng xã hội.
Với hình ảnh một cô gái bị chủ shop Mai Hường ở Thanh Hóa đánh.
Quỳ gối, có dấu hiệu làm nhục người khác.
Nên công an vào kiểm tra là hoàn toàn đúng các quy định của pháp luật.
Cơ quan công an có thể phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Để vào kiểm tra shop Mai Hường ở Thanh Hóa.
Luật sư Hoàng Ngọc cũng cho biết, công an sau khi phát hiện hoàn toàn có thể niêm phong hàng hóa.
Hoặc tịch thu đưa về trụ sở. Shop Mai Hường ở Thanh Hóa sẽ phải giải trình.
Về nguồn gốc của số hàng hóa này.
Ngoài ra, luật sư Hoàng cho hay, thông thường hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Dù qua chính ngạch hay tiểu ngạch đều vẫn có hóa đơn.
Nhưng chắc chắn những người nhập khẩu sẽ không xuất trình hóa đơn khi nhập tiểu ngạch.
Vì có thể hàng hóa đó có nguồn gốc nhưng lại được làm giả từ các thương hiệu khác.
Nên có thể bị xử lý về tội kinh doanh hàng giả và mức xử phạt sẽ rất nặng.
Thậm chí có thể bị truy tố.
Do đó, đa phần các loại hàng hóa chỉ xử lý được ở góc độ hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người ta thường nói quả báo chắc chắn sẽ đến sớm.
Thì đối với cặp vợ chồng này, quả báo đã đến tức thì.
Vậy toàn bộ số hàng hóa không rõ nguồn gốc ở shop Mai Hường có thể bị xử lý như thế nào?
Theo luật sư Hoàng Ngọc, những hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ được hiểu là.
Những hàng hóa không rõ nơi sản xuất, không xác định được quốc gia, nhóm quốc gia.
Hay vùng lãnh thổ nào sản xuất hoặc tham gia vào quá trình sản xuất ra hàng hóa đó.
Tuy nhiên, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng có nhiều loại.
Có thể sau khi xác định thì đó là hàng nhập lậu, hàng không có hóa đơn, hàng nhái nhãn mát.
Tại Điều 3 Nghị định số 98 năm 2020 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thì hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ là hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Không có căn cứ xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa.
Căn cứ xác định nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa bao gồm.
Thông tin được thể hiện trên nhãn hàng hóa, bao bì hàng hóa, tài liệu kèm theo hàng hóa.
Chứng từ chứng nhận xuất xứ hàng hóa, hợp đồng, hóa đơn mua bán, tờ khai hải quan.
Giấy tờ khác chứng minh quyền sở hữu hợp pháp đối với hàng hóa và giao dịch dân sự.
Giữa các tổ chức cá nhân sản xuất hàng hóa với bên có liên quan theo quy định của pháp luật.
Luật sư Hoàng Ngọc cũng cho biết, sau khi công an tịch thu về trụ sở.
Chủ shop Mai Hường ở Thanh Hóa sẽ phải làm giải trình.
Nếu không giải trình được nguồn gốc thì phía công an hoàn toàn có thể tiếp tục.
Truy rõ nguồn gốc của hàng hóa này và có thể xử phạt hành chính và nặng hơn có thể truy tố.
Về mức xử phạt, căn cứ điều 17 Nghị định số 98 quy định xử phạt về hành vi vi phạm.
Về thời hạn sử dụng của hàng hóa.
Hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ và có vi phạm khác.
Tùy vào giá trị hàng hóa vi phạm, nếu trường hợp cơ quan chức năng xác minh.
Được shop Mai Hương ở Thanh Hóa, vi phạm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Thì có thể bị xử phạt từ 300 đến 500 ngàn đồng.
Trường hợp hàng hóa vi phạm có giá trị dưới 1 triệu đồng.
Và phạt tiền cao nhất lên tới 40 50 triệu đồng.
Trường hợp hàng hóa vi phạm có giá trị từ 100 triệu đồng trở lên.
Hình thức bổ sung và biện pháp khắc phục hậu quả là tịch thu tăng vật.
Phương tiện vận chuyển, công cụ, máy móc sử dụng hành vi vi phạm.
Buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp có được do thực hiện hành vi vi phạm theo quy định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can vụ chủ shop Mai Hường đánh người.
Ngay trong sáng ngày 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàng.
Phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, sinh năm 1992.
Trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Là chồng của Hường về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, ngày 25 tháng 11 năm 2021, sau khi phát hiện shop bị mất trộm.
Quần áo, Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Mai Hường.
Đăng nội dung shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp, nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ.
Với shop sẽ trình báo công an, kèm theo hình ảnh và số điện thoại của Hường.
Sau khi đọc được thông tin trên, thì hai cháu TM và LTH đều sinh năm 2008.
trú tại phường Quang Vinh, thành phố Sầm Sơn, đã chủ động liên hệ với Hường để xin lỗi.
Về việc ngày 18 tháng 11 năm 2021 có đến shop Mai Hường lấy trộm quần áo.
Tuy nhiên, Hường không đồng ý và yêu cầu M và H đến shop để nói chuyện.
Khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 11, M và H đi xe máy đến cửa hàng của Mai Hường.
H đứng ngoài, còn M đi vào trong.
Tại tầng 1, M gặp Hường và bà Dương Thị Lan, sinh năm 1967, mẹ chồng của Hường.
Cùng một số nhân viên bán hàng.
Lúc này Mai Hường chủ động bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video.
Đồng thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm, khẩu trang che mặt để Hường quay clip.
Do M không đồng ý nên Hường đã.
Dùng tay tát vào mặt và dùng chân đạp vào đầu M.
Bà Lan, mẹ chồng của Hường, cũng lao vào dùng tay túm tóc M.
Tiếp đó, Cao Thị Mai Hường đã kéo áo và dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của M.
Lúc này Trịnh Đình Anh là chồng của Hường đến shop.
Thấy sự việc trên nên đã đưa M lên tầng 2 và yêu cầu M trong 3 ngày.
Phải khắc phục số tiền là 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M liên tục nhắn tin xin lỗi, mong tha thứ.
Nhưng cả Đình Anh và Mai Hường không đồng ý, liên tục nhắn tin đe dọa.
Yêu cầu phải giao đủ số tiền, nếu không sẽ báo công an và đưa thông tin về nhà trường.
Và địa phương nơi M cư trú học tập.
Ngày 30 tháng 11, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền cho vợ chồng Đình Anh, Mai Hường.
Tuy nhiên, do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu H xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Dân mạng kêu gọi tẩy chay, đánh giá một sao fanpage của shop thời trang đánh đập.
Cắt áo ngực cô gái vì ăn trộm chiếc váy 160.000 đồng.
Sau khi gây phẫn nộ về cách hành xử thiếu nhân văn của chủ shop.
Fanpage của cửa hàng thời trang đã bị dân mạng kéo vào thả phẫn nộ, đánh giá một sao và kêu gọi tẩy chay.
Theo chia sẻ của người đăng bài, thiếu nữ trong clip bị bắt quả tang ăn trộm chiếc váy.
Có giá 160.000 đồng tại shop thời trang ở Thanh Hóa.
Người được cho là chủ shop sau đó đã thẳng tay kéo áo.
Thậm chí có hành động dùng kéo cắt áo ngực của thiếu nữ.
Mới đây, sự việc một cô gái quỳ rạp người liên tục khóc lóc van xin.
Sau khi bị chủ nhà đánh đập, dọa cắt tóc vì ăn trộm váy trong cửa hàng thời trang.
Được chia sẻ đã khiến nhiều người phẫn nộ.
Theo chia sẻ của người đăng bài, thiếu nữ trong clip bị bắt quả tang ăn trộm chiếc váy.
Có giá 160.000 đồng tại shop thời trang ở Thanh Hóa.
Người được cho là chủ shop sau đó đã thẳng tay kéo áo.
Thậm chí có hành động dùng kéo cắt áo ngực của thiếu nữ.
Đồng thời, không ít dân mạng đã nhanh chóng tìm ra danh tính chủ shop thời trang.
Và kéo vào tấn công fanpage của shop.
Chỉ sau vài giờ đoạn clip được lan truyền, hàng ngàn dân mạng đã vào đánh giá một sao.
Thả phẫn nộ trong những bài đăng và để lại bình luận thể hiện bức xúc.
Không dám xem hết luôn ý, thấy bé đó khóc mà thương.
Mình không hề bên hành vi ăn trộm, thó đồ, nhưng đối xử với một cô bé như thế này thì ác quá.
Buôn bán không tránh khỏi việc mất cấp, nhưng xử lý như thế nào cho khéo léo lại là chuyện khác.
Mọi người tẩy chay cửa hàng này nhé, không chừa cho người khác cơ hội sửa sai.
Cũng chính là tự hủy hoại con đường làm ăn của chính mình đấy, tài khoản LO chia sẻ.
Buôn bán lâu năm mà hành xử chán quá, ví dụ con bé lấy trộm gì đó to tát.
Giá trị lớn thì không nói, đây có hơn 100 ngàn và cháu nó cũng biết nhận lỗi và sửa sai rồi.
Chứ có phải cải chày cải cối đâu mà đánh đập, cắt áo rồi bắt đền con nhà người ta mấy chục triệu.
Mong cơ quan công an sớm vào cuộc và mong mọi người hãy tẩy chay shop này nhé.
Đồ có tốt có rẻ đến đâu, nhưng nhân cách như thế này không thể chấp nhận được, một bạn khác chia sẻ.
Đồng thời, không ít dân mạng còn kêu gọi tẩy chay shop thời trang hành xử thiếu nhân văn.
Và report đánh sập fanpage này.
Trong clip, mặc cho cô gái khóc lóc xin tha thứ, nhưng người được cho là chủ shop không bỏ qua.
Đáng nói sau đó, người này còn gọi bảo vệ của cửa hàng giữ tay khiến cô gái sợ hãi khóc thét.
Không những thế, dù cô gái đã biết lỗi lầm và hứa đền bù sản phẩm.
Nhưng shop quần áo vẫn yêu cầu phải bồi thường 15.
Đến 30 triệu đồng, nếu không sẽ đưa lên công an.
Ngay sau khi sự việc được chia sẻ lên mạng xã hội đã khiến nhiều người bức xúc.
Với cách hành xử của vị chủ cửa hàng thời trang nói trên.
Bởi hành vi trộm cắp là không đúng.
Thế nhưng việc đánh đập, nhục mạ người khác như vậy là không nên vì quả báo luôn ở trước mắt.